Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã họp và nhất trí về việc bổ sung kinh phí mua bù gạo dự trữ quốc gia.
Theo tờ trình của Chính phủ, từ ngày 1 tháng 4 đến ngày 30 tháng 6 năm 2016, để cứu trợ cho nhân dân các địa phương.
Tại vùng bị thiên tai, lũ lụt, hỗ trợ Tết Nguyên đán và viện trợ quốc tế. Thủ tướng đã có quyết định.
Giao cho Bộ Tài chính xuất cấp không thu tiền từ nguồn dự trữ quốc gia 58.885 tấn gạo, tương ứng.
Với số vốn khoảng 553 tỷ đồng. Đến nay, Bộ Tài chính đã thực hiện xong việc xuất cấp số gạo này.
Qua thảo luận, các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí để bảo đảm mục tiêu, nhiệm vụ chiến lược.
Quy hoạch, kế hoạch phát triển dự trữ quốc gia và đúng với quy định của pháp luật về dự trữ quốc gia.
Thì việc bổ sung dự toán để mua bù số gạo đã xuất cấp từ nguồn dự trữ quốc gia để cứu trợ, viện trợ là cần thiết.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng nhất trí với đề nghị của Chính phủ về việc trích số tiền trên.
Từ nguồn dự phòng ngân sách trung ương năm hai nghìn hai mươi.